Theo bản tin của Bộ Y tế cho biết, tính từ 6 giờ sáng nay đến 12 giờ trưa ngày hôm nay mùng 5 tháng 6.
Việt Nam đã có 94 ca mắc covid mười chín mới, từ bệnh nhân 8365 đến bệnh nhân 8458.
Trong đó có 91 ca ghi nhận trong nước tại tỉnh Bắc Giang là 65.
Thành phố Hồ Chí Minh 15, Bắc Ninh 8, Hà Tĩnh 2, Tiền Giang 1.
Ba ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh là 2 ca và Kiên Giang là 1 ca.
Như vậy là tính đến 12 giờ ngày 5 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 6.910 ca ghi nhận trong nước.
Và 1.548 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 24 tháng 4 đến nay là.